để đảm bảo cho mình không bị xảy ra tai lạc giao thông đáng tiếc trong những ngày lễ tết này
ngoài ra cũng theo đại diện cục cảnh sát giao thông riêng về các tuyến cao tốc
năm nay lực lượng chức năng cũng đã lên các phương án phân luồng điều tiết phương tiện từ xa

đồng thời ngoài việc bố trí một trăm linh quân số vào các ngày cao điểm
Còn chủ động về quãng thời gian di chuyển. Chị xe máy về quê thôi. Vì đi ô tô thì thứ nhất tăng giá, giá cả nó cũng tăng mà đi lại rất là vất vả. Chị đi xe máy chủ động mà nhà đông người nữa. Vâng, chị có đi xa không? Chị có di chuyển xa không? Có, chị đi 200 cây cơ. Có, với bản thân cá nhân chị thì chị cũng lo nhiều, nhưng mà vì có nhiều cái yếu tố nó rất là khó khăn cho nên mình không thể lựa là lên ô tô để đi được. Khuyến cáo người tham gia giao thông là đi đúng tốc độ, đi đúng phần đường quy định và luôn luôn chú ý quan sát để đảm bảo cho mình không bị xảy ra tai nạn giao thông đáng tiếc trong những ngày lễ Tết này. Ngoài ra, cũng theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, riêng về các tuyến cao tốc, năm nay lực lượng chức năng cũng đã lên các phương án phân luồng, điều tiết phương tiện từ xa, sẵn sàng giải quyết các tình huống giao thông khác nhau. Đồng thời, ngoài việc bố trí 100% quân số vào các ngày cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông còn phối hợp với các lực lượng chức năng khác tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh. Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ ra hiệu lệnh dừng các cái phương tiện để cho cái lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng y tế, tiến hành các cái biện pháp ví dụ đo thân nhiệt và kiểm tra. Hai nữa là trong qua cái hoạt động đó thì cũng tuyên truyền cho người dân chấp hành các cái quy định, ví dụ 5K của Bộ Y tế và Ban chỉ.
Đạo phòng chống dịch quốc gia đã khuyến cáo rồi, chúng tôi cũng đang nghiên cứu cả việc là sẽ phát những khẩu trang cho người dân để làm sao đảm bảo nữa là vừa nhiệm vụ chính là đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Điều tiết giao thông để không gây ra ùn tắc tại những cái điểm mà kiểm tra dịch.
Nhưng cái nữa là cũng là tuyên truyền và trợ giúp nhân dân để làm sao là cái dịch bệnh nó không ảnh hưởng đến cái hoạt động bình thường của người dân.
Bên cạnh đó, trong những ngày Tết Nguyên đán sắp tới, một số lỗi vi phạm sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc tập trung xử lý.
Như vi phạm về dừng đỗ, vi phạm về quy định đội mũ bảo hiểm đối với người đi xe mô tô, xe máy.
Và đặc biệt, trọng tâm là xử lý các trường hợp sử dụng rượu bia, chất kích thích khi tham gia giao thông.
Kiên quyết ngăn chặn các lỗi vi phạm là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông trong những ngày Tết.
Phấn đấu đạt mục tiêu giảm từ 5 đến 10% tiêu chí tai nạn giao thông so với cùng kỳ năm 2020.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua tại hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh liên tục xuất hiện các ca nhiễm Covid-19 mới.
Và tại cuộc họp thường trực chính phủ với Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống COVID-19 vào ngày 8 tháng 2.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh phải bình tĩnh nhưng cần vào cuộc quyết liệt.
Đặc biệt vận động nhân dân hưởng ứng thực hiện thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Vậy trong dịp Tết Nguyên đán.
Các địa phương, nhất là các thành phố cần chuẩn bị kịch bản ứng phó ra sao?
Người dân vui xuân đón Tết như thế nào để không làm gia tăng sự lây lan của dịch bệnh COVID-19?
Trong một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi có một cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Và trước tiên thì xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một đoạn clip ngắn sau đây.
Trong thông điệp của mình.
Bộ Y tế và Văn phòng WHO tại Việt Nam nêu rõ.
Sức khỏe là món quà quý giá nhất chúng ta có thể dành cho nhau trong dịp Tết này.
Mỗi người dân cần cân nhắc kỹ ba câu hỏi khi lên kế hoạch cho dịp nghỉ Tết.
Các khuyến cáo hiện tại của cơ quan y tế là gì?
Tình hình dịch COVID-19 trong khu vực bạn định ăn Tết như thế nào?
Bạn hay người thân, bạn bè sẽ ăn Tết cùng nhau có thuộc nhóm nguy cơ cao bị bệnh nặng.
Nếu mắc COVID-19 hay không.
Không đi lại nếu bị ốm hoặc đã tiếp xúc gần với.
Người mắc COVID-19 trong vòng 14 ngày trở lại đây.
Thực hành các biện pháp bảo vệ bao gồm đeo khẩu trang.
Rửa tay thường xuyên và giữ khoảng cách an toàn với người khác.
Hãy luôn thực hiện các biện pháp an toàn khi đi lại trong dịp nghỉ lễ, Tết.
Và khi lưu trú ở các địa điểm công cộng như khách sạn, nhà nghỉ.
Trong bối cảnh bình thường mới thì.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các ban ngành địa phương tiếp tục huy động cả hệ thống chính trị.
Để cùng chủ động phòng chống dịch covid mười chín.
Vậy thì theo ông thì các địa phương cần có cái kịch bản cụ thể ra sao ạ?
Trước tiên thì các bạn biết là ngay từ khi mà dịch nó được cảnh báo trên thế giới.
Và có nguy cơ xâm nhập vào Việt Nam.
Thì Thủ tướng đã yêu cầu tất cả các cấp, các ngành đều phải có một cái kịch bản.
Phòng chống bệnh covid 19.
Thế còn tất nhiên.
Trong cái thời điểm này.
Thì tùy từng hoàn cảnh mà mỗi địa phương sẽ có một cái áp dụng cái kịch bản.
Sao cho nó phù hợp.
Trong cái đợt này thì tôi thấy nó có mấy cái điểm mà cũng cần lưu ý.
Thứ nhất là chúng ta phải ngăn chặn rất là chặt.
Những cái trường hợp nhập cảnh kể cả hợp pháp rồi bất hợp pháp.
Thì làm sao là càng làm tốt nhất cái việc mà ngăn chặn không có những ca dương tính nước ngoài.
Xâm nhập vào Việt Nam. Cái thứ hai phải phát hiện thì còn có những cái thay đổi.
Ví dụ như hiện nay chúng ta đã có cái chủ động về test kit.
Nên chúng ta xét nghiệm trên diện rộng.
Nhưng diện rộng ở đây tôi muốn nói là diện rộng có chỉ định.
Nghĩa là không phải là cứ xét nghiệm một cách ồ ạt.
Mà xét nghiệm và nhằm vào đối tượng có nguy cơ.
Để chúng ta đánh giá được cái nguy cơ và nếu có chúng ta phát hiện được cái ổ bệnh là tốt nhất.
Thế còn nói về khoanh vùng thì cái này phải bàn nhiều nhất.
Hợp lý nhất là khoanh vùng trúng nhất.
Không phải là chúng ta cứ khoanh vùng rộng.
Mà chúng ta đã giải quyết được dịch.
Khoanh vùng rộng nhưng mà chúng ta làm không chặt.
Chúng ta lỏng lẻo ở trong thì chúng ta không quản lý được qua bệnh.
Nhưng nếu mà khoanh vùng chặt quá mà chúng ta không giải quyết được hết mối nguy cơ.
Thì cũng không thể nào làm sao mà chúng ta hạn chế được cái việc mà phải cách ly ca bệnh.
Nhưng mà chúng ta lại cũng có thể trong cái điều tra dịch tễ truy vết.
Thấy rằng những cái điểm dịch mới thì chúng ta lại có thể khoanh vùng.
Ở những cái điểm đỉnh mới.
Nói tóm lại làm sao ấy, là chúng ta không để một cái gì mà nó ảnh hưởng tới cái đời sống và an sinh xã hội của người dân, tôi nói một cách không đáng có.
Và trong cái điều kiện bình thường mới thì chúng ta càng cần phải có cái làm tốt hơn trên một cái cơ sở khoa học nhất định.
Vâng, với tâm lý đoàn viên trong ngày Tết cổ truyền thì rất nhiều người đã trở về đoàn tụ cùng với gia đình trong dịp Tết.
Vậy thì theo ông thì người dân cần ghi nhớ những cái điểm gì để mà phòng được dịch Covid 19 lây lan?
Và hiện nay chúng ta chưa cấm những cái trường hợp mà di chuyển từ vùng nọ sang vùng kia mà những cái người không nằm trong ở cái vùng dịch.
Chúng ta nên có một cái kế hoạch để di chuyển sao cho nó hợp lý trong cái điều kiện mà đang có dịch như hiện nay.
Ví dụ như là chúng ta phải tìm hiểu là khi mà về cái địa phương thì nó có ở những chỗ nào là những chỗ vùng dịch.
Và những vùng dịch tất nhiên là người ta không cho về.

Rồi lên ô tô chúng ta cũng phải thực hiện theo như là vấn đề đeo khẩu trang này. Thế và hiện nay thì Sở Giao thông Vận tải của Hà Nội cũng đã quy định là chỉ chở 50% số người trên số xe. Thế còn về địa phương thì chúng ta cũng hạn chế đi lại, chúng ta chỉ đi đến cái chỗ mà thực sự chúng ta cần thiết. Như tôi muốn nói rằng ví dụ như là chúng ta đi về quê chẳng hạn.
nhưng làm sao ai cũng có thể là có cái phương tiện của mình

Cơ cao hơn những cái địa phương mà hiện nay không không có dịch. Tôi nói là có thể thôi, chứ còn thì dịch nó có thể là ở rất nhiều chỗ khác nhau. Thế thì các bạn cũng phải thực hiện theo đúng cái quy định của địa phương đó. Ví dụ như vấn đề khai báo y tế, ví dụ như là vấn đề.
hiện nay thì sở giao thông vận tải của hà nội cũng đã quy định là chỉ chở năm mươi số người trên số xe
còn về địa phương thì chúng ta cũng hạn chế đi lại chúng ta chỉ đi đến cái chỗ mà thực sự chúng ta cần thiết

trong thủy tuyết là ưu tiên về lễ những người gặp mặt những người thân trong đình
và lễ ông bà cha mẹ nếu như ông bà cha mẹ là mất
Thì chúng ta phải thực hiện nghiêm. Thế còn chúng ta trốn cách ly thì nghĩa là chúng ta trở thành những cái người có nguy cơ, mà cái người có nguy cơ có khả năng nếu như chúng ta là cái người dương tính.

bởi vì rằng biết đâu mình cũng bị nhiễm thì không để lấy cho người